Thuê taxi chở đường dài, trò chuyện thân mật để tạo lòng tin. Sau đó đối tượng lừa đảo giả vờ là quên điện thoại nên mượn điện thoại và tiền của tài xế taxi rồi biến mất.
Đây là thủ đoạn mới của các đối tượng phạm tội với các vụ việc liên tiếp xảy ra trong thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Ngày 28 tháng 2, thiếu nữ tên Linh cùng một số người bạn đón taxi hãng Mai Linh Quảng Ngãi đi ra Đà Nẵng.
Tài xế Nguyễn Tấn Quyền nhận lệnh đón và chở số người này.
Trên đường đi, lợi dụng sơ hở của tài xế, thiếu nữ trên đã lấy trộm điện thoại di động iPhone của tài xế.
Khi về lại thì về tới Tam Kỳ là em dừng xe là em đi vệ sinh, thì khi đó em sơ hở em để điện thoại thì cô bé đó lấy điện thoại của em.
Nhưng mà khi đó em không có khẳng định là cô gái đó lái.
Thì em nói trên xe là em kêu là cô gái đó là có lỡ lấy điện thoại thì trả cho em.
Thì cô ghé đó kia thì.
Anh nghĩ sao mà em lấy điện thoại của anh?
Rồi là em không có bằng chứng.
Trước vụ việc trên, công an phường Nghĩa Lộ đã khẩn trương điều tra và làm rõ.
Thiếu nữ trên tên Trần Thị Diệu Linh, 17 tuổi, ở xã Hành Minh, huyện Nghĩa Hành.
Qua đấu tranh, Linh đã khai nhận hành vi trộm cắp của mình. Dạ hối hận, lúc đó nghĩ không tá lấy điện thoại của anh Quyền để tiêu xài cá nhân.
Cùng thời gian này, công an huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi.
Cũng đã bắt đối tượng Nguyễn Văn Chiến, 20 tuổi, ở xã Tịnh Thọ, huyện Sơn Tịnh.
Chuyên lừa gạt tài xế taxi lấy tài sản.
Đối tượng giả vờ để lại ví tiền trên xe rồi mượn điện thoại của tài xế taxi để dọi đèn tìm nhà người bạn.
Sau đó lấy điện thoại bỏ trốn, trong khi chiếc ví để lại trống rỗng.
Tôi đã có tình ý lấy điện thoại của anh Cư.
Trước đó, tôi để lên xe một cái bóp để lấy lòng tin cho anh Cơ cho tôi ra.
Tôi mượn điện thoại anh Cư.
Nó là cho mượn điện thoại rồi mang pin để đây.
Khoảng 5 phút tôi ra, nhưng tôi lấy điện thoại anh Cơ rồi trốn luôn.
Với thủ đoạn trên, nhiều tài xế taxi trên địa bàn Quảng Ngãi đã bị lừa gạt lấy tiền, điện thoại di động.
Để phòng ngừa ngăn chặn, đấu tranh với thủ đoạn này.
Đề nghị tài xế taxi cần nâng cao cảnh giác trong việc quản lý tài sản.
Khi phát hiện có dấu hiệu nghi vấn đối tượng.
Kịp thời liên hệ, phối hợp với công an gần nhất để bắt giữ đối tượng.